Trong 10 tháng năm 2016, lực lượng quản lý thị trường đã kiểm tra trên 145.000 vụ vi phạm.
Và phát hiện xử lý gần 88.000 vụ, thu nộp ngân sách nhà nước trên 523 tỷ đồng.
Cụ thể về an toàn thực phẩm, lực lượng quản lý thị trường đã kiểm tra xử lý 13.893 vụ việc vi phạm.
Xử phạt vi phạm hành chính 29,6 tỷ đồng, trị giá tang vật thu giữ 20,4 tỷ đồng.
Quản lý thị trường cũng kiểm tra và xử lý 515 vụ vi phạm về thuốc bảo vệ thực vật.
Xử phạt hành chính trên 1,5 tỷ đồng, thu giữ và tiêu hủy nhiều loại thuốc bảo vệ thực vật.
Đề cập đến công tác trọng tâm triển khai trong thời gian tới, lãnh đạo Cục Quản lý thị trường cho biết.
Đơn vị này sẽ tiếp tục rà soát, đề xuất sửa đổi bổ sung các văn bản quy phạm pháp luật.
Cơ chế chính sách nhằm nâng cao hiệu quả công tác chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Tăng cường công tác kiểm tra, kiểm soát, xử lý vi phạm, thực hiện thường xuyên, liên tục có trọng tâm, trọng điểm.
Thực hiện tốt công tác phối hợp với các lực lượng chức năng, đặc biệt là lực lượng công an.
Trong việc xử lý các đường dây, ổ nhóm, các đối tượng chủ mưu cầm đầu.